Kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng bàn luận về vai trò của khoa học công nghệ.
Với ngành công nghiệp đóng tàu Việt Nam trước bối cảnh hội nhập.
Và khách mời tham gia chương trình ngày hôm nay xin được giới thiệu Thạc sĩ Nguyễn Quốc Ánh.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Dịch vụ Dầu khí và Hàng hải Toàn cầu.
Vâng, xin chào chị và chào các quý vị khán thính giả của đài.
Dạ vâng, trước hết thì cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Bây giờ chúng ta sẽ cùng theo dõi một phóng sự trước khi đi vào nội dung chính của cuộc trò chuyện.
Đây là chiếc máy cắt Plasma CNC đang được sử dụng để cắt sau.
Dùng cho tôn tấm, phục vụ cho việc đóng mới tàu tại công ty đóng tàu Phà Rừng.
Hiện đại về công nghệ nhưng lại đơn giản về cách sử dụng.
Vì chiếc máy này được tự động hóa hoàn toàn với độ chính xác tuyệt đối.
Còn đây là những con tàu đang được hoàn thiện từ vật liệu PVC.
Đã được tập đoàn Rochling, Cộng hòa Liên bang Đức chuyển giao công nghệ.
Cho công ty cổ phần công nghệ James Bosch Việt Nam.
Công nghệ này được đánh giá là tuyệt đối tuân thủ tiêu chuẩn EU.
và được giám sát chặt chẽ bằng cơ quan đăng kiểm quốc tế.

Thì nó mới có thể làm yếu cái kết cấu. Nhưng mà cái ưu điểm vượt trội nữa là nó chống ăn mòn rất tốt và chịu va đập rất cao. Hiện đã có các đối tác nước ngoài tìm đến Việt Nam.
Ký kết những hợp đồng để xuất khẩu những chiếc tàu bằng vật liệu PVC đầu tiên.
Sang thị trường EU.
Ngày hôm nay thì tôi cũng rất là vui mừng.
Bởi vì là công ty Jamesbot không những chỉ thành công trong những sản phẩm.
Như là các quý vị đã thấy.
Mà thậm chí còn đã mang được những sản phẩm này.
Sang nước ngoài và sang quay lại trở lại.
Xuất khẩu trở lại các nước EU.
Có thể thấy, đối với ngành công nghiệp đóng tàu.
Khoa công nghệ chính là giải pháp tối ưu.
trong việc nâng cao năng suất lao động, chất lượng sản phẩm.
Đồng thời thỏa mãn được những yêu cầu khắt khe.
Của các công ước quốc tế.
Các tổ chức đăng kiểm.
Cũng như khách hàng, đối tác.
Khoa học công nghệ ngày càng trở thành.
Một lực lượng sản xuất quan trọng.
Đối với ngành công nghiệp tàu thủy của Việt Nam.
Cũng như các quốc gia trên thế giới.
Chúng ta không thể thành công trong bối cảnh hội nhập.
Và cạnh tranh gay gắt hiện nay.
Nếu không nhanh chóng tiếp nhận những tiến bộ.
Của khoa học công nghệ vào hoạt động sản xuất.
Cần tập trung đầu tư chiều sâu.
Đổi mới công nghệ, thiết bị.
Hiện đại hóa một số khâu then chốt trong chế tạo.
Là rất cần thiết. Hiện Việt Nam đang là thị trường.
Tiềm năng để thu hút các nhà đầu tư nước ngoài.
Và tôi nghĩ đây cũng chính là cơ hội.
Cho ngành đóng tàu.
Trong triển lãm quốc tế.
Về công nghiệp đóng tàu, hàng hải.
và công trình biển Vietsip 2018.
Cũng rất nhiều công nghệ tiên tiến trên thế giới.
Trong các lĩnh vực như công nghệ đóng tàu.
và sửa chữa tàu thủy, thiết bị.
Và vật liệu dùng cho đóng tàu, phương tiện.
Ngoài khơi, công trình biển được các đối tác.
Nước ngoài giới thiệu đến doanh nghiệp Việt Nam.
Theo các bạn hàng quốc tế, trong 5 đến.
10 năm tới sẽ chứng kiến sự bứt phá.
Mạnh mẽ của lĩnh vực hàng hải tại Việt Nam.
Trong đó, công nghiệp đóng tàu.
Chiếm một vị trí quan trọng và sẽ được.
Nhiều nhà đầu tư nước ngoài quan tâm.
Trong cái buổi triển lãm lần này.
Chúng tôi cũng đã chuẩn bị các.
Một số đối tác để chúng tôi.
Ký các cái hợp đồng.
Nguyên tắc cũng như.
Thấy là những cái.
Một số cái hợp đồng trong nước.
Cũng như xuất khẩu. Учитывая, что Việt Nam.
Ngành đóng tàu Việt Nam.
Cũng lâu đời và phát triển.
Chúng tôi mong muốn hợp tác đầu tư.
Tại các nhà máy, doanh nghiệp của Việt Nam.
Để có thể chuyển giao công nghệ đóng tàu.
Trong tương lai, chúng tôi sẽ kết hợp.
Với Tổng công ty Tàu thủy Việt Nam.
Để chuyển giao công nghệ tiên tiến của Nga.
Và sản xuất ra các sản phẩm.
Phục vụ nhu cầu của Việt Nam.
Chúng tôi hy vọng một tương lai.
Dài hạn cho ngành đóng tàu ở Việt Nam.
Và chúng tôi hy vọng sẽ hỗ trợ hiệu quả nhất.
Đặc biệt là giúp doanh nghiệp Việt Nam.
Nâng cao công nghệ, tiệm cận được.
Với những công nghệ đóng tàu tiên tiến nhất trên thế giới.
To support Vietnamese growing industry.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng.
Việt Nam có tiềm năng rất lớn.
Để phát triển ngành hàng hải.
Trong đó có công nghiệp đóng tàu.
Dự kiến đến năm 2000.
Các khoản đầu tư để phát triển ngành hàng hải.
sẽ lên tới 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Và ngành này sẽ phát triển.
Nhanh chóng để giải quyết áp lực.
Khi trao đổi thương mại gia tăng.
Với sự nỗ lực nghiên cứu.
Ứng dụng công nghệ tiên tiến.
và tăng cường hợp tác với các đối tác trên thế giới.
Các doanh nghiệp đóng tàu Việt Nam.
Cũng được nhận định sẽ có nhiều đơn hàng hơn.
trong thời gian tới.
Vâng, thưa ông, qua phóng sự vừa rồi.
Thì có thể thấy được ngành công nghiệp đóng tàu Việt Nam.
Đang có những tín hiệu rất tích cực.
Và khoa học công nghệ.
Đóng một vai trò rất quan trọng.
Quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào?
Vâng, đúng thế.
Trong thời gian vừa rồi chúng ta có thể thấy.
Có một số những cái chuyển biến rất là tích cực.
Trong ngành công nghiệp tàu thủy Việt Nam.
Và với tư cách là một cái người.
Cũng đã có hoạt động.
Một thời gian khá dài.
Trong ngành công nghiệp và tàu thủy.
Tôi cũng xin, tôi hoàn toàn đồng ý.
Với lại cái ý kiến cho rằng là.
Để công nghiệp tàu thủy.
Có thể phát triển được.
Thì cái việc ứng dụng.
Và đưa những ứng dụng khoa học công nghệ mới.
Vào trong cái sự phát triển.
Để thúc đẩy cái phát triển của ngành.
Là một cái điều rất quan trọng.
Bởi vì tất cả chúng ta đều biết là.
Công nghiệp tàu thủy.
Nó là một cái ngành kinh tế kỹ thuật tổng hợp.
Tổ hợp sản phẩm.
Của rất nhiều ngành khác.
Vào trong một cái sản phẩm lớn hơn.
Và phức hợp hơn.
Để phục vụ cái sự nghiệp.
Là khai thác biển, canh tác biển.
Và để làm được cái điều đó.
Thì khoa học.
Kỹ thuật.
Luôn luôn phải đi trước.
Nhất là trong cái giai đoạn này.
Khi chúng ta đang chuẩn bị.
Chúng ta có cơ hội và đang chuẩn bị.
Cho cái giai đoạn phát triển công nghiệp 4.0.
Vậy ông đánh giá như thế nào?
Về những nỗ lực cũng như là.
Sự nhanh nhạy của các doanh nghiệp đóng tàu Việt Nam.
trong việc tiếp nhận những công nghệ tiên tiến
Để áp dụng vào sản xuất và xuất khẩu ạ?
Ông bà ta thường có cái câu.
Là cái khó nó ló cái khôn.
Trong thời gian vừa rồi.
Thì có một số lớn các doanh nghiệp.
Đóng tàu ở Việt Nam.
Gặp khó khăn rất lớn.
Tuy vậy, những doanh nghiệp.
Nếu họ tận dụng tốt, khai thác tốt.
Những các cái tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Trong vòng 10 năm trở lại đây.
Thì họ đã đạt được.
Những các cái bước tiến đáng kể.
Và một trong những cái ví dụ đó.
Tôi có thể đề cập đến.
Là như ví dụ như là.
Công ty đóng tàu.
Ở Khánh Hòa.
Trong thời gian vừa rồi nhờ đổi mới công nghệ.
Và ứng dụng.
Cái khoa học, đặc biệt là khoa học quản trị.
Và các cái.
Ứng dụng các cái công cụ quản lý mới.
Thì họ đã đạt được.
Thành công đáng kể mặc dù là thị trường suy thoái.
Nhưng hàng năm họ cũng vẫn.
Đóng và bàn giao.
Được trên một chục con tàu.
Năm 2017 thì họ đã đóng được.
Con tàu xuất khẩu.
Với giá trị 313 triệu đô la Mỹ.
Trong cái tổng số.

Từ Việt Nam.
Có tổng giá trị 370 triệu.
và kế hoạch năm hai nghìn mười tám
Thì họ dự kiến sẽ tăng trưởng 30%.
Với 15 con tàu.
Và đạt doanh số.
405 triệu đô la Mỹ.
Một ví dụ nữa.
Hoàn toàn là của người Việt Nam.
Ta tự làm, tự thực hiện.
Thí dụ như là công ty đóng tàu.
Sông Thu thuộc Tổng cục Công nghiệp Bộ Quốc phòng.
Trong thời gian qua họ đã.
Trong một thời gian trước.
5 năm trước đây.
Thì họ đã bắt đầu âm thầm chuẩn bị.
Và họ đã có cái đầu tư.
Hệ thống truyền Synchrolip của Mỹ.
Và với cái tái cơ cấu lại.
Thì tái cơ cấu lại sản xuất.
Thì họ đã đóng được.
Hàng chục con tàu xuất khẩu.
Sang các cái nước khác trên.
Rất nhiều nước trên thế giới.
Trong đó có cả những cái sản phẩm tàu quân sự.
Có cái giá trị.
Có cái hàm lượng công nghệ khá cao.
Có nhiều ý kiến thì nhận định rằng.
Là ngành công nghiệp đóng tàu của thế giới.
Sau khi mà chuyển dịch mạnh từ châu Âu.
Sang các nước Đông Nam Á.
Thì cùng với đó là thị trường đóng tàu.
Và vận tải biển cũng có dấu hiệu phục hồi.
Liệu rằng thì đây có được coi là những cái tín hiệu?
Thuận lợi để chúng ta đẩy mạnh.
Ngành công nghiệp đóng tàu trở thành một ngành kinh tế mũi nhọn không ạ?
Thực ra về vấn đề này.
Thì chúng ta cũng đã có bàn đến.
đầu những năm hai nghìn
Chúng ta cũng đã có cái chủ trương.
Nghiên cứu và.
Và thúc đẩy để công nghiệp đóng tàu.
Trở thành một ngành công nghiệp mũi nhọn của Việt Nam.
Vì rằng cái quá trình chuyển dịch đó.
Nó đã khởi đầu.
Chuyển dịch từ châu Âu sang.
Sang châu Á, sang các nước Đông Nam Á.
Thì nó đã bắt đầu từ đầu những năm 2000.
Tuy nhiên do một số cái lý do chủ quan và.
Và khách quan.
Mà chúng ta chưa đạt được.
Cái mục tiêu mong muốn.
Câu hỏi của chị rất hay.
Nó mang tầm chiến lược.
Nhưng mà các biện pháp để thực hiện cái chiến lược thế nào?
Cho nó đúng và đạt thành công.
Thì đòi hỏi tất cả chúng ta.
Cả nhà nước lẫn các doanh nghiệp.
Đều phải có cái đầu tư.
Xứng đáng cho cái việc đó.
Chúng ta có cơ hội.
Nhưng việc nắm bắt cái cơ hội đó.
Tùy thuộc vào chúng ta.
vậy thì theo ông chúng ta nên có những chính sách như thế nào
Để có thể tận dụng tốt những cơ hội này?
Tôi cho rằng chính phủ đã đề ra.
Rất nhiều các cái biện pháp.
Cái việc đầu tư.
Ở đây tôi nghĩ rằng là không nhất thiết.
Chính phủ phải đầu tư.
Đầu tư tiền bạc.
Tiền của để phục vụ.
Cho cái đầu tư trang thiết bị mới.
Mà tôi cho rằng là hiện nay.
Nhờ cái phát triển của IT.
Nhờ cái phát triển của IoT.
Nhờ cái phát triển của big data.
Thì các doanh nghiệp đóng tàu.
Có thể khai thác.
Các cái thế mạnh đó.
Tạo nên một cái con đường tắt.
Cho riêng mình.
Phát triển và đổi mới công nghệ ở đây.
Không có nghĩa chúng ta chỉ thay đổi phần cứng.
Mà cái phần mềm trong này.
Rất là quan trọng, đặc biệt là cái.
Quản trị doanh nghiệp.
Nó là một cái nội dung cực kỳ quan trọng.
Hiện tại thì có rất nhiều các doanh nghiệp FDI.
Cũng đang quan tâm và đầu tư vốn cho các doanh nghiệp đóng tàu ở Việt Nam.
Theo ông thì đây có phải là cơ hội cho ngành đóng tàu Việt Nam để có thể tiếp cận?
Những công nghệ tiên tiến của thế giới.
Xét dưới góc độ toàn cục.
Nói ví thử như là Samsung xuất khẩu từ Việt Nam.
Thì đó cũng là của Việt Nam.
Hyundai Vinasin xuất khẩu một năm.
Năm 2018 họ dự.
Dự kiến và đấy là một cái kế hoạch khả thi.
Họ sẽ xuất khẩu gần.
Đô la Mỹ sản phẩm.
Đóng tàu từ Việt Nam.
Thì tôi cho rằng là.
Cái điều đó nó phản ảnh là.
Cơ hội có.
Và thực sự là.
Người ta nhìn thấy các doanh nghiệp nước ngoài, các doanh nghiệp FDI, người ta nhìn thấy cái cơ hội.
Và tất nhiên ở đây nó có một số những cái nội dung mang tính là.
Cam kết bảo mật.
Kinh doanh với các cái khách hàng của chúng tôi.
Cho nên tôi chưa có thể.
Tên tuổi các doanh nghiệp đang tìm hiểu và tìm cơ hội đầu tư ở Việt Nam.
Nhưng mà trong thời gian vừa rồi.
Có một số doanh nghiệp.
Từ Hàn Quốc.
Một số nước khác nữa.
Cũng đã tiếp cận.
Họ là khách hàng của công ty chúng tôi.
Hỗ trợ họ xúc tiến đầu tư.
Vào ngành công nghiệp đóng tàu Việt Nam.
Và hiện nay.
Cái mà chúng ta hay gọi là.
Đầu tư chiều sâu và khai thác chiều sâu đấy.
Thì họ hơn chúng ta về cái việc đó.
Tức là cả về lĩnh vực thiết kế.
Đến lĩnh vực triển khai thi công.
Và ứng dụng.
Công nghệ thông tin.
Và những thành tựu mới của công nghệ thông tin.
Cái việc cả thiết kế.
Lẫn thi công.
Và quản trị doanh nghiệp.
Vâng thưa ông.
Vậy thì với những cái cơ hội.
Đến với ngành đóng tàu Việt Nam như vậy.
Cùng với cái sự nhanh nhạy của các doanh nghiệp đóng tàu Việt.
Thì ông kỳ vọng như thế nào về sự phát triển của ngành công nghiệp đóng tàu Việt Nam?
Nói về kỳ vọng.
Tất cả chúng ta đều kỳ vọng.
Những nhà đầu tư khách hàng của chúng tôi cũng đang kỳ vọng.
Vì họ nhìn thấy ở Việt Nam chúng ta, đội ngũ lao động của chúng ta.
Học hỏi rất nhanh.
Và cái đó cũng không chỉ là quan điểm.
Của chúng tôi.
Mà là cái đánh giá của một số các cái tạp chí.
Có uy tín trên thế giới.
Thí dụ như là Lloyd List.
Hoặc là Marine Insight.
Thì họ đều đánh giá là.
Sau cái thành công năm 2014.
Thì Việt Nam.
Đã có xuất khẩu được 13 tàu.
Với tổng giá trị 370 triệu.
Đô la Mỹ.
Thì riêng Hyundai Vinashin.
Trong năm 2019.
Kế hoạch xuất khẩu của họ sẽ là 15 tàu.
Và tương đương với cái giá trị là 405 triệu đô la Mỹ.
Đó là chỉ nói đến một doanh nghiệp.
Thế và các cái doanh nghiệp.
Tổng số các doanh nghiệp đóng tàu.
Và có khả năng xuất khẩu ở Việt Nam chúng ta.
Thì có thể kể đến hàng chục.
Là nhà nước tạo cơ hội rồi.
Doanh nghiệp cố gắng thế nào.
Và chúng ta chúc cho tất cả các doanh nghiệp đều thành công.
Hy vọng rằng là với cái nền tảng của lực lượng lao động.
Cùng với sự quan tâm của nhà nước.
Quan tâm đầu tư của các doanh nghiệp nước ngoài.
Thì thời gian tới ngành công nghiệp đóng tàu Việt Nam.
Sẽ tận dụng được tốt những cơ hội đó.
Để bứt phá và vươn lên.
Ngày càng phát triển hơn nữa.
Tôi cũng hy vọng như vậy.
Chính phủ kiến tạo, doanh nghiệp cố gắng.
Chúng ta sẽ thành công.
cũng xin được nói lời chào tạm biệt